nên là thông dùng cho mọi đối tượng sử dụng
Thì có thể trong thời gian tới, thị phần của điện thoại Việt vẫn sẽ tiếp tục tình trạng sớm nở tối tàn như hiện nay. Tiêu chí nào để bạn lựa chọn một chiếc điện thoại? Một chiếc điện thoại thông minh là tiêu chí để cho tôi sử dụng điện thoại. Tiêu chí đầu tiên đó là cái thương hiệu của cái sản phẩm mình lựa chọn. Và trong cái thương hiệu đó thì nó sẽ gắn liền với là cái công năng và chất lượng sử dụng. Thì chất lượng là rất quan trọng, nhưng mà giá thành thì là quan trọng hơn cả. Bạn đánh giá như thế nào về điện thoại của Việt Nam? Vẻ bên ngoài của nó không bắt mắt, cái ứng dụng của nó không được thú vị như là các loại dòng điện thoại khác hiện nay. Trong điện thoại dòng Made in Việt Nam thì chủ yếu là dòng phổ thông, nên là thông dụng cho mọi cái đối tượng sử dụng. Chứ còn để đảm bảo cái tiêu chí như
Đó là những ý kiến của người dân về những sản phẩm mang thương hiệu Việt Nam.
Thống kê mới nhất của công ty nghiên cứu thị trường và công nghệ bán lẻ GfK.
Thị trường di động tại Việt Nam 6 tháng đầu năm 2016 vẫn do Samsung và Oppo thống lĩnh.
Hãng điện thoại Hàn Quốc hiện chiếm 34,7%, tăng 5% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong khi đó, Mobistar là điểm sáng hiếm hoi trên sân chơi di động của Việt Nam xuất hiện trên biểu đồ.
Những thương hiệu Việt khác như Qmobile hay Bphone của BKAV đều không đủ sức lọt vào bảng thống kê.
Vì doanh số ít ỏi.
Thậm chí, một số cửa hàng kinh doanh điện thoại di động đã hoàn toàn quay lưng với những dòng sản phẩm mang thương hiệu Việt.
giám mắt từ tháng năm năm hai nghìn mười năm
Bkav với sản phẩm Bphone, chiếc smartphone được mệnh danh là siêu phẩm của người Việt, chính thức ra mắt.
Thế nhưng hơn một năm qua, có một thực tế không thể phủ nhận.
Bphone gần như đã chìm nghỉm về mặt thương hiệu.
Thay vì đưa làng di động trong nước đi lên như những kỳ vọng trước đó của giới công nghệ và lập trình viên Việt Nam.
Sự mất ổn định về phần mềm cùng với mức giá thiếu cạnh tranh.
Tất cả đã khiến chiến dịch Bphone tại Việt Nam có thể coi là thất bại.
Không nhiều người quan tâm tới Bphone tại các cửa hàng điện thoại.
Và số lượng máy bán ra chỉ đếm trên đầu ngón tay, thậm chí là không kinh doanh.
Mình chỉ biết Bphone qua cái là họ sản xuất ra cái phần mềm diệt virus thôi.
Chứ sản xuất điện thoại thì thực chất là chưa bao giờ nghe đến.
Khi mà đi vào triển khai và kinh doanh thì có rất ít người quan tâm.
Nhận ít người quan tâm.
Và thứ hai nữa là về cái giá thành sản phẩm đấy thì thực sự luôn là với khách hàng Nhật Cường.
Thì họ luôn so sánh những sản phẩm cùng phân khúc và có rất nhiều lựa chọn thay thế.
Và dẫn đến là những cái sản phẩm Bphone kinh doanh Nhật Cường thì không thành công.
Tại thời điểm khoảng 2 đến 3 năm về trước, khi mà hầu hết các thương hiệu smartphone tới từ Trung Quốc.
Chưa tràn ngập thị trường Việt Nam, phân khúc điện thoại giá rẻ là sân trời dễ thở.
Cho các nhà sản xuất nội địa.
Thế nhưng, tính cho tới thời điểm hiện tại, đây dường như lại trở thành điểm yếu.
Của các nhà sản xuất trong nước bởi nhiều sản phẩm giá rẻ nước ngoài.
Ồ ạt chiếm lĩnh thị trường Việt Nam.
Khi mà lợi thế về giá cả, mẫu mã, thậm chí là chất lượng không còn.
Sức cạnh tranh từ smartphone made in Việt Nam tại phân khúc giá rẻ đã giảm đi trông thấy.
Ngoài những yếu tố quan trọng như giá thành, thương hiệu và chất lượng.
Thì một khó khăn rất lớn khi sản xuất thiết bị smartphone hay sản phẩm công nghệ cao.
Tại Việt Nam, đó là nước ta hoàn toàn chưa có ngành công nghiệp phụ trợ.
Chính vì vậy, những linh kiện, phần cứng và quy trình gia công sản phẩm.
Đa phần được sản xuất ở nước ngoài và chủ yếu tại các xưởng gia công tại Trung Quốc.
Nên luôn bị người tiêu dùng Việt hoài nghi về chất lượng sản phẩm.
Có rất nhiều hạn chế.
Nhất là chất lượng của phần cứng không được đảm bảo.
Vì liên quan đến chi phí sản phẩm thấp thì tất nhiên là những cái linh kiện đấy nó sẽ không được đảm bảo.
Tỷ lệ lỗi đổi trả rất là cao. Đấy.
Thứ hai nữa là hỗ trợ phần mềm sau này.
Những dòng smartphone mà thương hiệu Trung Quốc thì hỗ trợ về phần mềm rất là ít.
Và thậm chí là những cái giao diện của nó không trực quan và dễ dùng cho người Việt Nam của mình.

Trong thời điểm hiện tại, thị trường điện thoại thông minh đang bão hòa như hiện nay.
Để một thương hiệu điện thoại có vị thế vững chắc trên sân nhà thực sự là một thách thức lớn.
Vậy lối đi nào cho các điện thoại thương hiệu Việt?
Chúng tôi sẽ cố gắng củng cố thương hiệu trong cái lĩnh vực mà sản xuất điện thoại.
Tuy nhiên thì chuyện thương hiệu một chuyện, cái niềm tin của người dùng.
Người ta sẽ tin nếu mà chúng ta có chất lượng sản phẩm đủ tốt.
Và có những cái thứ mà chúng ta ngoài yếu tố về giá, về thương hiệu, chúng ta phải cạnh tranh những cái.
Về những tính năng mà phục vụ cho người Việt.
Chính vì thế chúng tôi rất chú trọng trong cái việc là tìm tòi từ những thứ nhỏ nhất.
Cái thói quen sử dụng của người Việt Nam nó có những cái gì để mình phân tích.
Và chúng tôi đưa ra các cái sản phẩm nó phù hợp với những cái nội dung.
Cũng như cái ứng dụng bên trong cái điện thoại rất quan trọng.
Ngoài các đơn vị như BKAV, FPT hay Mobistar.
Một số nhà mạng tại Việt Nam như VNPT hay Viettel.
Đã tận dụng được lợi thế về hạ tầng viễn thông.
Cũng đã xây dựng nhà máy sản xuất điện thoại.
Thế nhưng để tồn tại và cạnh tranh với các sản phẩm khác.
Ngoài về giá thành thì bản thân các đơn vị này cũng có chiến lược.
Và những hướng đi mới cho riêng mình.
Phải phân tích kỹ hành vi thói quen người dùng Việt Nam.
Để chúng ta tạo ra được những cái sản phẩm mà nó phục vụ.
Để cạnh tranh trên chính sân nhà chúng ta.
Một doanh nghiệp dù nó to lớn, dù nguồn lực đến đâu.
Thì một mình cũng rất là khó.
Thế thì phải có ý thức trong cái việc xây dựng cái cộng đồng.
Chúng ta gọi là công nghiệp phụ trợ.
Phải xây dựng được cái công nghệ.
Cộng đồng đủ lớn để thì chúng ta mới giảm dần cái sự phụ thuộc vào nước ngoài.
Trong thời gian tới, để có những bước đi dài hơi.
Các nhà sản xuất điện thoại tại Việt Nam.
Cần có nhiều hơn những chính sách có lợi.
Như khuyến khích sản phẩm của công ty nội địa.
Đặc biệt là chú trọng cho phát triển các ngành công nghiệp phụ trợ.
Ví dụ như các công ty làm chip, lắp ráp, làm kính điện thoại.
Việc phát triển các ngành công nghiệp phụ trợ này.
Ngoài khả năng tăng nguồn thu cho chính phủ, doanh nghiệp và người lao động.
Còn thúc đẩy năng suất lao động và công nghệ hóa các dây chuyền sản xuất.
Bên cạnh đó, khi đưa sản phẩm ra thị trường.
Cần có những chính sách trợ giá cũng như chính sách hậu mãi hợp lý cho người dùng.
Các hãng sản xuất nên có trách nhiệm với những tuyên bố và sản phẩm của mình.
Thay vì chối bỏ hoặc quy kết trách nhiệm cho một bên thứ ba.
Liên quan đến vụ việc.
Hacker tấn công vào hệ thống điều khiển sân bay và website của hãng hàng không quốc gia Việt Nam.
Vào chiều ngày 29 tháng 7 vừa qua.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã có công văn đề nghị các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp nghiêm túc.
Khẩn trương thực hiện các biện pháp an toàn thông tin nhằm phòng ngừa và bảo vệ các hệ thống thông tin quan trọng.
Qua vụ việc lần này, một lần nữa các chuyên gia bảo mật khuyến cáo các cơ quan.
Đơn vị cần sớm đầu tư cho an toàn thông tin.
Cũng như nâng cao nhận thức về vấn đề này để tránh xảy ra các vụ việc tương tự như Vietnam Airlines.
Vào lúc 17 h 10 chiều ngày 29 tháng 7, trang web của Vietnam Airlines tại địa chỉ vietnamairlines.com.vn.
Đã được khôi phục và kiểm soát chặt chẽ.
Hệ thống công nghệ thông tin và hệ thống dữ liệu của hãng cũng đang được các đơn vị liên quan phối hợp khắc phục.
Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia an ninh mạng, việc xử lý hậu sự cố mất khá nhiều thời gian.
Nhất là khi tin tặc đã xâm nhập sâu vào.